Nhận lời mời của chính phủ Ai Cập, từ ngày 8 đến ngày 12 tháng 12, đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương đã dẫn đầu đoàn đại biểu Đảng ta.
Thăm và làm việc tại Ai Cập. Đoàn đã hội kiến Chủ tịch Quốc hội Ai Cập Ali Abdel Aan cùng các vị lãnh đạo.
Cấp cao khác, làm việc với đại sứ quán và gặp gỡ cộng đồng người Việt Nam tại Ai Cập.
Đồng chí Phạm Minh Chính khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn coi trọng và thúc đẩy.
Quan hệ hữu nghị, hợp tác tốt đẹp với Ai Cập, đề nghị hai bên tiếp tục đẩy mạnh trao đổi đoàn các cấp.
Phối hợp và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn quốc tế, sớm phối hợp nghiên cứu khả năng mở đường bay thẳng.
Kết nối hai nước, đồng chí Phạm Minh Chính đề nghị Ai Cập ủng hộ lập trường của Việt Nam trong vấn đề.
Biển Đông, giải quyết tranh chấp bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế, hiến chương.
Liên Hợp Quốc và Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982, bảo đảm an ninh an toàn hàng hải và.
Hàng không tại khu vực, bảo đảm lợi ích của các nước trên thế giới trong quan hệ giao thương và hợp tác.
Với các nước khu vực châu Á Thái Bình Dương, trong đó có Ai Cập. Các nhà lãnh đạo Ai Cập thể hiện sự.
Ngưỡng mộ đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng Cộng sản, đất nước và nhân dân Việt Nam, bày tỏ nhất.
Trí cao đối với các ý kiến đề xuất của đồng chí Phạm Minh Chính, đề nghị hai bên hợp tác xây dựng.
Trường Đại học Việt Nam và Ai Cập. Đối với vấn đề Biển Đông, phía Ai Cập ủng hộ giải quyết tranh.
Chấp bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế, hiến chương Liên Hợp Quốc và Công ước.
Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982, bảo đảm an ninh, an toàn hàng hải và hàng không tại khu vực.